Đối với tất cả 44 trạm bot trên cả nước, Thủ tướng Chính phủ cũng có chỉ đạo.
Trong giai đoạn 1, chậm nhất đến ngày 31 tháng 12, các trạm này phải áp dụng thu phí tự động không dừng.
Trong số 44 trạm giai đoạn 1, đến nay có 27 trạm do công ty trách nhiệm hiểu hạn thu phí tự động VETC đầu tư.
Đã hoàn thành đưa vào vận hành. Các trạm hiện chưa hoàn thành việc triển khai thu phí không dừng.
Nằm trên 5 tuyến cao tốc do Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam quản lý.
Trong năm trạm này, chỉ có tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đang hoàn thành lắp đặt 15 làn thu phí không dừng.
Để dự kiến đưa vào hoạt động trong năm nay. Được biết, các trạm chưa triển khai được là do gặp khó khăn về nguồn vốn.